Qua các cái hoạt động hỗ trợ phụ nữ phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo thì cũng đã góp phần quan trọng vào các cái mục tiêu phát triển kinh tế chung của xã hội, của huyện nhà. Đó là.
Đặc biệt là đối với Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện thì chúng tôi là giúp chị em đó là về các cái hoạt động đó là như vay vốn rồi giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho chị em.
Và đặc biệt là chúng tôi dựa vào những là quan tâm đến cái nhóm hội viên phụ nữ như là phụ nữ nghèo, rồi phụ nữ đơn thân.
Tùy vào khu vực và nhu cầu của các gia đình mà Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp ở Lang Chánh có sự định hướng giúp đỡ phát triển các mô hình khác nhau.
Nhà bà Tuyến có diện tích đồi rừng lớn, bà đã mạnh dạn vay vốn để nuôi dê.
Đàn dê của bà giờ đã lên đến cả trăm con.
Nguồn thức ăn tự nhiên lại dồi dào, việc phát triển kinh tế trồng rừng kết hợp chăn nuôi này đã giúp nhà bà vươn lên thành hộ khá giả.
Nhà bà thì cũng trước kia thì cũng là hộ nghèo.
Nhưng mà cũng.
Thoát nghèo rồi thì cũng quan nó cũng làm vươn lên được tí cho nên là thoát nghèo.
Hỗ trợ của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh, là Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Lang Chánh phối hợp với chỗ ngân hàng Chính sách.
Tạo điều kiện cho là hội viên, chị em hội viên được vay vốn chính sách xã hội nhiều cái chương trình.
Từ mấy chương trình của ngân hàng Chính sách về chương trình giải quyết việc làm này.
Làm nhà ở này, hộ nghèo, cận nghèo, thoát nghèo.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện đã phối hợp với các ngân hàng quản lý tổng dư nợ trên 184 tỷ đồng.
Cho 5.595 lượt hội viên vay vốn sản xuất.
Tổ tiết kiệm cũng đã được thành lập, thu hút 5.380 lượt gia đình tham gia.
Chúng tôi cũng đã kết nối với các cái phòng ban ngành có liên quan trong cái nhiệm vụ đó là phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo. Chúng tôi đó là.
Chúng tôi phối hợp như là để mở các lớp dạy nghề, rồi các lớp nghề dệt truyền thống để tạo công ăn việc làm cho chị em.
Đã có những hội viên mà có những tư duy mới, rồi cách làm mới trong sản xuất để áp dụng những các cái khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Vào trồng trọt và chăn nuôi.
Tinh thần tương thân tương ái đối với chị em trong tổ chức hội thì ngày càng được nâng lên.
Riêng năm 2018, với những cách làm linh hoạt.
Cụ thể, Hội Liên hiệp Phụ nữ Lang Chánh đã giúp 306 gia đình thoát nghèo bền vững.
Góp phần vào mục tiêu lớn của toàn huyện là giảm trung bình 4 5% tỷ lệ hộ nghèo mỗi năm.